Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 3 ngày tới, do không khí lạnh tiếp tục suy yếu và hình thành rãnh áp thấp.
Nên thời tiết Bắc Bộ chuyển ấm áp, có mưa phùn và sương mù rải rác ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Ban ngày có lúc hửng nắng với nhiệt độ tăng lên ngưỡng 17 hai mươi bảy độ.
Các tỉnh thành Tây Bắc Bộ cũng chịu tác động của không khí lạnh suy yếu.
Nên trong 3 ngày tới, về đêm và sáng có sương mù, có nơi có mưa nhỏ, trưa chiều trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ, có nơi trên 30 độ.
Không khí lạnh suy yếu cũng khiến cho mưa trên khu vực Trung Bộ giảm nhanh.
Và nền nhiệt độ tăng mỗi ngày. Về đêm và sáng sớm tại Bắc Trung Bộ.
Có nơi có sương mù rải rác và có lúc có mưa nhỏ, còn trưa chiều.
Hầu hết các nơi trên khu vực trời đều có nắng, nhiệt độ tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tăng lên ngưỡng là 19 hai mươi chín độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như là.

Ngày nắng với nhiệt độ trưa chiều tăng nhẹ.
Giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Vùng cao Tây Nguyên cả 3 ngày tới vẫn mang kiểu thời tiết đặc trưng.
Của mùa khô phương Nam với nắng vàng rực rỡ và hầu như là không nơi nào có mưa.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày ở các tỉnh Tây Nguyên.
Ở mức là 28 đến 31 độ.
Tại phía Nam, khu vực Nam Bộ cũng phổ biến tạnh ráo, ít mưa.
Nhiệt độ ngày đêm trên khu vực cũng chưa có nhiều biến đổi.
ngày đêm ra động trong khoảng hai mươi tám ba mươi một độ
22 đến 34 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi 35 độ.